Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk cho biết trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận thêm một người tử vong do bệnh dại.
Được biết, đây là trường hợp thứ 5 tử vong vì bệnh dại trong năm nay tại Đắk Lắk.
Theo đó, bệnh nhân là bé gái sinh năm 2014, dân tộc Xê Đăng ở buôn Xê Đăng, xã Yên Khương, huyện Cư Magắc.
Theo hồ sơ bệnh án, ngày 1 tháng 5, cháu bé khởi phát bệnh với triệu chứng sốt nhẹ, đau đầu có biểu hiện bứt rứt khó chịu.
Gia đình có đi mua thuốc cho cháu uống nhưng không đỡ.
Ngày 3 tháng 5, cháu được người nhà đưa vào điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên với chẩn đoán theo dõi bệnh dại.
Cùng ngày, người nhà xin cho bệnh nhân xuất viện. Ngày 4 tháng 5, cháu bé tử vong tại nhà.
Theo người nhà cho biết, cách ngày khởi phát khoảng một tháng, cháu bị chó cắn vào bàn tay trái và không đi tiêm vaccine phòng dại.
Sau khi nhận được ca bệnh, cơ quan chức năng đã tiến hành điều tra dịch tễ, tư vấn cho người nhà cháu bé và các hộ xung quanh về các biện pháp phòng dại.
Theo các chuyên gia, bệnh dại là bệnh nhiễm virus cấp tính của hệ thống thần kinh trung ương từ động vật lây sang người bởi chất tiết, thông thường là nước bọt bị nhiễm virus dại.
Virus dại bao gồm protein 67%, lipid 26%, ARN 1% và carbon hydrate 3%.
Vỏ virus có hai màng mỏng phospholipid xen kẽ với những gai. Hầu hết các trường hợp phơi nhiễm với bệnh dại đều qua vết cắn.
Vết liếm của động vật mắc bệnh dại, đôi khi có thể bị nhiễm qua đường tiếp xúc như hít phải khí dung hoặc ghép tổ chức mới bị nhiễm virus dại.
Khi đã lên cơn dại, kể cả động vật và người đều dẫn đến tử vong.
Giai đoạn tiền triệu chứng thường 1 đến 4 ngày, biểu hiện cảm giác sợ hãi, đau đầu, sốt, mệt mỏi, khó chịu, cảm giác tê và đau tại vết thương nơi bị virus xâm nhập.
Giai đoạn viêm não thường biểu hiện mất ngủ, tăng cảm giác kích thích như sợ ánh sáng, tiếng động và gió nhẹ.
Ngoài ra còn có rối loạn thần kinh thực vật như giãn đồng tử, tăng tiết nước bọt, vã mồ hôi, hạ huyết áp, đôi khi có biểu hiện xuất tinh tự nhiên.
Bệnh tiến triển theo hai thể, thể liệt kiểu hướng thượng và thể cuồng.
Bệnh thường kéo dài từ 2 đến 6 ngày, đôi khi lâu hơn và chết do liệt cơ hô hấp.
Chẩn đoán bệnh dựa vào các triệu chứng lâm sàng, đặc biệt là các triệu chứng sợ nước, sợ ánh sáng, sợ gió với các yếu tố dịch tễ học có liên quan.
Chẩn đoán xác định bằng xét nghiệm kháng thể miễn dịch huỳnh quang trực tiếp từ mô não hoặc phân lập virus trên chuột hay trên hệ thống nuôi cấy tế bào.
Có thể dựa vào kết quả xét nghiệm miễn dịch huỳnh quang của các mảnh cắt da đã làm đông lạnh lấy từ rìa tóc ở gáy bệnh nhân.
Hoặc chẩn đoán huyết thanh bằng phản ứng trung hòa trên chuột hay trên nuôi cấy tế bào.
Ngày nay, với kỹ thuật mới có thể phát hiện được ARN của virus dại bằng phản ứng PCR hoặc phản ứng RT-PCR.
Ổ chứa virus dại trong thiên nhiên là động vật có vú máu nóng, nhất là ở chó hoang dã như chó sói đồng, chó sói, chó rừng và chó nhà.
Ngoài ra, ổ chứa virus dại còn ở mèo, chồn, cầy và những động vật có vú khác.
Khi bị chó cắn, cần xử lý vết thương ngay lập tức với xà phòng và nước trong 10 đến 15 phút.
Nếu xà phòng không có sẵn thì xả nước. Đây là việc làm giúp sơ cứu hiệu quả nhất nguy cơ bị bệnh dại.
Sau đó cần nhanh chóng đến cơ sở y tế để tiếp tục điều trị.